Văn phòng Chính phủ vừa có các công văn truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Yêu cầu kiểm tra xử lý thông tin báo chí nêu về hơn 300 dự án treo bỏ hoang tại Hà Nội.
Báo chí có phản ánh nội dung hiện có tới hơn 300 dự án treo bỏ hoang.
Ở các địa bàn quận huyện thành phố Hà Nội khiến người dân sống trong vùng quy hoạch dự án gặp khó khăn.
Đặc biệt là gây lãng phí tài nguyên đất.
Đây không phải là vấn đề mới, nhưng để xử lý được những tồn tại lại là điệp khúc không hồi kết.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc giao Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Ubnd tp Hà Nội kiểm tra xử lý nội dung báo chí đã phản ánh.